Phát huy các kết quả đạt được trong năm 2016, xác định công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả là nhiệm vụ quan trọng dù còn nhiều khó khăn, thách thức.
Ngày hôm nay mùng 3 tháng 1, Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội đã thực hiện triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Theo đó, trong năm 2017, Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội sẽ bám sát nhiệm vụ chính trị của thành phố, sự chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Ủy ban Nhân dân thành phố triển khai thực hiện một cách toàn diện nhiệm vụ công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn thành phố.
Tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm như làm tốt công tác điều tra cơ bản, nắm bắt tình hình thị trường, lập danh sách đối tượng, cơ sở có biểu hiện nghi vấn buôn lậu, gian lận thương mại.
Các kho tàng, bến bãi chứa hàng lậu, tăng cường công tác phối hợp giữa các lực lượng chức năng, tăng cường công tác thông tin, tuyên truyền, công tác bồi dưỡng nghiệp vụ chuyên môn, giáo dục tư tưởng, tác phong làm việc trong các lực lượng chống buôn lậu.
Năm 2016 là năm đầu tiên triển khai nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 16, giai đoạn.
Mười sáu 2020, tình hình phát triển kinh tế, xã hội còn gặp nhiều khó khăn, thực trạng về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn thành phố còn nhiều diễn biến phức tạp.
Từ ngày 16 tháng 12 năm 2015 đến ngày 15 tháng 12 năm 2016, các lực lượng chức năng đã phát hiện, bắt giữ và xử lý trên 23.500 vụ việc vi phạm, khởi tố 205 vụ đối với 222 đối tượng, tổng thu nộp ngân sách nhà nước trên 3.875 tỷ đồng.